Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng vừa có công văn điều chỉnh thời gian, địa điểm tổ chức xét nghiệm COVID-19 cho giáo viên, thí sinh tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 năm 2020.
Thời gian xét nghiệm đối với thí sinh gồm thí sinh thuộc diện F1, F2 và đang ở khu vực cách ly y tế sẽ được cơ quan y tế địa phương liên hệ, lấy mẫu xét nghiệm tại nơi cách ly tập trung và tại nhà thí sinh.
Các thí sinh ở ngoài thành phố dự thi tại Hội đồng thi thành phố Đà Nẵng sẽ xét nghiệm vào ngày 31 tháng 8 tại các điểm thi.
Đối với lực lượng tham gia tổ chức kỳ thi tại điểm thi dự phòng sẽ được xét nghiệm vào ngày 1 tháng 9.